Sau nhiều nỗ lực phòng chống dịch, đến nay dịch bệnh COVID-19 ở tỉnh Sóc Trăng đã cơ bản được kiểm soát.
Và bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay 16 tháng 9, tỉnh này trở về trạng thái bình thường mới.
Trong thời gian này, Sóc Trăng vẫn tiếp tục thực hiện quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Về việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 bắt buộc.
Theo mức độ nguy cơ tại các xã phường thị trấn trên địa bàn tỉnh.
Trong đợt dịch lần thứ tư, Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh Sóc Trăng đã ban hành quyết định.
Thiết lập 50 vùng, khu vực cách ly y tế để phòng chống dịch.
Kết thúc thời gian cách ly 41 khu vực, hiện vẫn còn 9 khu vực đang thực hiện cách ly y tế để phòng chống dịch.